Vào sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới đã suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào đất liền tỉnh Khánh Hòa.
Vào hồi 11 giờ ngày hôm nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở trên đất liền khu vực Nam Tây Nguyên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp đã giảm xuống dưới cấp 6 là dưới 40 km một giờ.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp, trong chiều ngày hôm nay ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa và Tây Nguyên.
Tiếp tục có mưa to đến rất to với lượng mưa khoảng 20 năm mươi mm, có nơi trên 80 mm.
Từ đêm ngày hôm nay mưa lớn giảm ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Từ đêm ngày hôm nay cho đến ngày 31 tháng 10 ở khu vực Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ và phía Đông Bắc Bộ.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to do ảnh hưởng của không khí lạnh và nhiễu động gió đông.
Tình hình mưa lớn còn có diễn biến phức tạp, cần.
Theo dõi trong các bản tin dự báo mưa lớn tiếp theo.